Việc chữa cháy, rút lực lượng ra khỏi khu vực cháy nguy hiểm để đảm bảo an toàn. Theo ông Nguyễn Văn Bé Tám, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tri Tôn cho biết, do địa hình núi phức tạp, lửa lớn, đá nổ và không loại trừ bom đạn còn sót lại bị kích nổ, các đơn vị của huyện thống nhất rút quân để đảm bảo an toàn cho lực lượng. Theo lãnh đạo huyện, khu vực hỏa hoạn đa phần là cây tạp, thực bì địa hình hiểm trở, nguồn nước chữa cháy cũng gặp khó, phải xách từng can lên núi để chữa. Nơi này cũng không có cư dân sinh sống.
Đến sáng 27 tháng 4, ông Cao Quang Liêm, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Tri Tôn, ông Nguyễn Văn Bé Tám, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện cùng lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh An Giang.
Ban chỉ huy quân sự huyện, công an huyện đã có mặt tại khu vực cháy để chỉ đạo công tác chữa cháy rừng.
Qua ghi nhận, lãnh đạo huyện Tri Tôn quyết tâm chỉ đạo các lực lượng hoàn thành công tác chữa cháy ngay trong ngày 27 tháng 4, đảm bảo dập tắt ngọn lửa, không để cháy lan và đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người và dụng cụ tham gia chữa cháy.
Đến nay, diện tích đám cháy chưa được xác định, vụ cháy không thiệt hại về người và tài sản, cháy chủ yếu là thảm thực bì, dây leo và rừng cây tạp tái sinh. Nguyên nhân cháy các ngành chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Theo anh Huỳnh Hùng, một người dân sinh sống gần núi Cô Tô chia sẻ, thời điểm xảy ra cháy, gió ở khu vực khá mạnh, khiến những đốm lửa nhỏ bốc lên và lan nhanh sang xung quanh.
Ngoài núi Cô Tô, một đám cháy bùng phát cùng thời điểm tại dưới núi Dài, xã Lương Phi. Đây là khu vực người dân trồng tầm vông, một loại cây thuộc họ tre. Lực lượng chức năng đã dập lửa tại đây.
Cơ quan cứu hộ tạm thời tạo các đường băng giáp ranh đám cháy để lửa không lan rộng.
Theo người dân địa phương, năm nay, khô hạn kéo dài hơn một tháng so với các năm trước, các hồ nước quanh đây đều khô kiệt nước.
Qua tìm hiểu, Thất Sơn hay Bảy Núi là vùng đất núi đồi xen lẫn đồng bằng thuộc 4 huyện, thành phố của An Giang gồm thành phố Châu Đốc, các huyện Tịnh Biên, Tri Tôn và Thoại Sơn.
Theo các nhà nghiên cứu, vùng Thất Sơn có 37 ngọn núi đồi lớn nhỏ, rải rác với độ cao trung bình từ 50 đến 710 mét.
Bảy ngọn núi đại diện cho cả vùng, gồm núi Cấm Thiên Cấm Sơn, núi Tượng Liên Hoa Sơn, núi Giải Ngọa Long Sơn, núi Giải Năm Giếng hay núi Giải Nhỏ Ngũ Hồ Sơn, núi Cô Tô Phụng Hoàng Sơn, núi Két Anh Vũ Sơn và núi nước Thủy Đài Sơn.
Những ngày qua, nắng nóng ở miền Tây kéo dài nhiều tháng đã gây nguy cơ cháy rừng.
Ở một diễn biến khác, cũng trong ngày 26 tháng 4, một đám cháy lớn đã bùng phát tại khu vực giáp ranh ba xã Phương Tiến, Lao Trải, Sín Chải, huyện Vị Xuyên, Hà Giang, thuộc rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh. Nơi xảy ra cháy có địa hình hiểm trở, với độ cao từ 1.600 đến 2.000 mét so với mực nước biển.
Ngay sau khi nhận thông tin, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Giang đã phối hợp với huyện Vị Xuyên, chỉ đạo cơ sở tổ chức lực lượng, triển khai phương án chữa cháy, triển khai băng cản lửa để bao vây khu vực cháy.
Mặc dù lực lượng chữa cháy 4 tại chỗ có mặt từ sớm tham gia khống chế ngọn lửa, nhưng do trong thời gian cao điểm mùa khô, gió lớn và nước trong khu vực còn ít nên việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 17 giờ ngày 26 tháng 4, với sự nỗ lực của hơn 700 người thuộc các lực lượng 4 tại chỗ, đám cháy tại xã Lao Trải và Sín Chải cơ bản được khống chế.
Rạng sáng 27 tháng 4, chỉ còn một điểm cháy tại xã Phương Tiến vẫn diễn biến phức tạp bởi gió lớn và nhiều thảm thực bì. Ngành chức năng tỉnh Hà Giang tiếp tục huy động lực lượng tìm cách dập tắt triệt để đám cháy.
Trước đó, ngày 10 tháng 4, hơn 40 ha rừng sản xuất ở huyện Trần Văn Thời, Cà Mau đã cháy lớn, nhiều lực lượng phối hợp gần một ngày mới dập tắt.
Cụ thể, khoảng 12 giờ ngày 10 tháng 4, tại nông trường 402 Cục Hậu Cần, quân khu 9 ấp Cơi 6B, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau, xảy ra vụ cháy rừng sản xuất, không phải đất quy hoạch lâm nghiệp.
Do nắng nóng gay gắt, thế nên lửa lan rất nhanh. Đến khoảng 17 giờ, đám cháy thiêu rụi gần như hoàn toàn 40 ha rừng của nông trường và tiếp tục cháy lan.
Các cơ quan chức năng đã huy động nhiều lực lượng với hàng trăm người tham gia chữa cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh đưa phương tiện chữa cháy xuống hiện trường.
Tuy nhiên, nắng hạn là một số tuyến kinh khu vực này khô nước, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Thời điểm đó, tại hiện trường, lực lượng tham gia chữa cháy rừng hơn 600 người gồm lực lượng bộ đội, công an, chính quyền địa phương và người dân.
Ủy ban nhân dân xã Khánh Bình Tây đã vận động 18 hộ gia đình với hơn 50 nhân khẩu có nguy cơ bị ảnh hưởng do cháy rừng đến nơi an toàn.
Còn tại xã Khánh Bình Tây Bắc, có 3 hộ dân có nguy cơ ảnh hưởng của vụ cháy cũng đã di rời.
Được biết, do ảnh hưởng của El Nino phản nóng, nhiều đợt nắng nóng trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện sớm khi bước vào mùa khô.
Nhiệt độ thực tế cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ C so với trung bình nhiều năm.
Cường độ gây nắng nóng, khô hạn diễn ra gay gắt hơn, nguy cơ cháy rừng rất cao.
Theo thống kê, Chi cục Kiểm lâm An Giang cho biết, năm 2023, trên địa bàn tỉnh xảy ra 13 vụ cháy, với tổng diện tích là 10,29 ha.
Tăng 13 vụ so với năm 2022.
Trong đó có 10 vụ cháy rừng phòng hộ, diện tích là 1,36 ha và 3 vụ cháy rừng sản xuất, diện tích là 8.
Nhìn chung, các vụ cháy rừng phòng hộ không gây thiệt hại đối với rừng.
Chủ yếu là trái cây bụi, dây leo, trảng cỏ khô.
Rừng sản xuất diện tích bị thiệt hại gồm tràm tái sinh và rừng tràm tới chu kỳ khai thác.
Nguyên nhân cháy rừng do người dân bắt ong, đốt rồng, đốt dọn rác, sử dụng lửa bất cẩn.
Có thể thấy, phần lớn các vụ cháy rừng do sự chủ quan của người dân.
Thực trạng khó khăn trong công tác quản lý, bảo vệ rừng, sử dụng rừng và đất lâm nghiệp trên địa bàn An Giang càng khiến nguy cơ cháy tăng cao hơn.
Theo Chi cục Kiểm lâm An Giang, tốc độ gia tăng dân số và nhu cầu sử dụng đất lâm nghiệp và các mục đích khác để phát triển kinh tế xã hội của các tổ chức, cá nhân trên địa bàn tỉnh đã làm cho diện tích rừng của tỉnh có chiều hướng thu hẹp, chất lượng rừng giảm sút.
Trong khi đó, cộng đồng dân cư sống trong rừng, gần rừng hầu hết là đồng bào dân tộc thiểu số Khmer, đời sống còn khó khăn, trình độ dân trí thấp, ảnh hưởng đến việc quản lý và bảo vệ phát triển rừng.
Trong khi đó, khu vực đồi núi có khả năng cháy trên địa bàn huyện Tri Tôn là 700 ha, tập trung ở khu vực bến Bà Chi núi Dài, khu vực ven chân núi Dài, từ Vồ Đá Bia đến chợ Lương Phi, khu vực núi Nam Quy, từ sân bay đến thung lũng khoảng 1 và khu vực Kẹt Cần Đước, Đa Bà Lầy, Tiếp Diêm, núi Cô Tô.
Vùng rừng đồng bằng có nguy cơ cháy cao ở huyện Tri Tôn là rừng tràm Bình Minh 612,1 ha, rừng tràm Tân Tuyến 256 ha và rừng tràm Lâm trường tỉnh Đội 975,6 ha.
Thực tế cho thấy rằng chỉ cần một phút bất cẩn của con người đã tạo từ một đốm lửa nhỏ trở thành một đám cháy dữ dội trên diện rộng.
Do vậy, cần đặc biệt quan tâm đến công tác tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân trong việc phòng cháy rừng.
Do đó, một khía cạnh cần được quan tâm đó là tuyên truyền về cách sử dụng lửa có kiểm soát.
Đặc biệt, đối với những vùng sản xuất có nguy cơ, những vùng người dân thường có thói quen đốt thực bì, đốt thảm thực vật cần được quản lý chặt chẽ và có những quy chế cụ thể trong việc sử dụng lửa gần rừng.
Vào thời kỳ cao điểm nắng nóng, dự báo thời tiết khô hanh, mức cảnh báo cháy rừng đã lên đến cấp độ 4, cấp độ 5.
Cấp nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm đòi hỏi các cơ quan chức năng có liên quan cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, làm tốt công tác phòng cháy rừng thông qua việc tăng cường tần suất tuần tra, kiểm tra.
Đặc biệt, tại các trọng điểm của các khu vực cháy rừng, cần thành lập các chốt để kiểm soát người ra vào rừng.
Ngoài ra, khi thiết kế trồng rừng hoặc rừng đã trồng hay rừng tự nhiên, phải tiến hành phân chia những khu rừng thành những lô, khoảnh riêng biệt với những đường băng cản lửa, có thể là đường băng trắng hoặc đường băng xanh, có tác dụng bẻ gãy ngọn lửa đang cháy trên mặt đất, cháy trên tán cây rừng.
Bên cạnh đó, khi sản xuất nương rẫy, cần dọn toàn bộ thực bì, phơi khô và vun thành dải rộng 2 đến 3 mét, dải nọ cách dải kia từ 5 đến 6 mét, dải cách xa rừng tối thiểu 8 đến 10 mét. Đốt thực bì vào buổi chiều tối hay sáng sớm khi gió nhẹ và đốt lần lượt từ trên đỉnh xuống chân đồi.
Khi đốt phải có người canh gác cẩn thận, phải báo trước cho lực lượng phòng cháy và các tổ chức chính quyền thôn bản, đốt nương xong phải kiểm tra an toàn trước khi ra về.
Đồng thời, lắp đặt các biển báo khu vực có nguy cơ cao về cháy rừng, các địa điểm không được sử dụng lửa để người dân nhận biết.